Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra về kinh tế và chức vụ công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá thành công chuyên án mang bí số 236G, sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm xảy ra.
Tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, bắt giữ 4 đối tượng với thủ đoạn tinh vi.
Là phù phép những viên xê sủi thành những thực phẩm chức năng để bảo vệ sức khỏe, lừa bán cho người tiêu dùng.
Những thủ đoạn tinh vi nhằm che mắt và để kiếm lợi trên sức khỏe của người tiêu dùng.
Đây là gần 1.000 hộp thực phẩm chức năng dạng viên sủi được làm giả, đang đưa ra thị trường tiêu thụ.
Thì bị công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ. Dù có bao bì, nhãn mác giống với hàng thật, thế nhưng sản phẩm bên trong.
Lại không phải thực phẩm chức năng mà chỉ là những viên xê sủi. Từng có tiền án về tội cướp giật.
Đối tượng này đi thu mua xe sủi trôi nổi trên thị trường, sau đó về bóc sạch nhãn mác, dán tem nhãn giả.
Rồi đóng hộp bán ra thị trường. Dù tất cả nguyên liệu để tạo ra một sản phẩm giả như thế này chỉ có giá khoảng 15.000 đồng.
Thế nhưng khi bán ra với giá của hàng thật, các đối tượng có thể thu lợi bất chính gấp hàng chục lần.
Qua tìm hiểu trên In tơ nét được biết sản phẩm bán chạy, tôi đã lên mạng tự tìm hiểu công thức và thuê in.
Nhờ in gửi giao dịch qua mạng để nhận cái hộp in về tự làm ra sản phẩm. Thành phần chính là xê sủi thôi ạ.
Xê sủi mua về xong rồi.
Khám xét khẩn cấp tại cơ sở sản xuất của đối tượng, cơ quan chức năng tiếp tục thu giữ 1.000 bộ tem nhãn giả.
Các loại giấy hướng dẫn sử dụng sản phẩm giả cùng với đủ loại dụng cụ đóng gói bao bì.
Dù công cụ đơn giản, thô sơ, các loại xê sủi được sử dụng để phù phép thành thực phẩm chức năng cũng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thế nhưng vì lợi nhuận tranh lệch quá cao nên vẫn có một số đối tượng bán lẻ sẵn sàng nhập về để bán lại cho người tiêu dùng.
Dù biết rõ đây là hàng giả.
Sản phẩm này là sản phẩm nhái lại của công ty ạ. Em mua với giá thành nó rất là rẻ. Thì em chỉ biết là nó.

Sao lại biết là xe sủi? Tại vì.
Cái viên xê sủi này nó cũng giống như viên xê sủi khác ở ngoài thị trường, những cái viên vitamin C khác thôi.
Tại vì dịch Covid cũng khó khăn ấy, nên là em muốn kiếm thêm thu nhập để nuôi con nữa.
Lấy xe sủi để đánh lừa người tiêu dùng.
Thế nên màu.
Cam của viên xê sủi cũng khác hẳn với màu vàng nhạt của thực phẩm chức năng.
Một số chi tiết in trên bao bì của hàng giả cũng không đầy đủ chi tiết như hàng thật.
Thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh, khách hàng thường đặt mua qua mạng, khó có thể kiểm chứng trực tiếp.